Sau khi ghi nhận nhiều ca dương tính với SARS-CoV-2, vào tối ngày hôm qua, Bệnh viện Phổi Hà Nội đã tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân cách ly y tế toàn bộ bệnh viện, tiến hành nội bất xuất ngoại bất nhập, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ những người có mặt tại bệnh viện.
Trong đêm ngày 25 tháng 7 và sáng ngày hôm nay ngày 26 tháng 7, khi tiếp tục có kết quả xét nghiệm, bệnh viện sẽ xin ý kiến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hai Bà Trưng thực hiện phong tỏa toàn bộ bệnh viện.
Trước đó, qua xét nghiệm sàng lọc, Bệnh viện Phổi Hà Nội đã phát hiện 14 trường hợp tại khoa nội 3 dương tính với SARS-CoV-2.
Mẫu bệnh phẩm của những người này đã được gửi đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội để xét nghiệm khẳng định.
Lãnh đạo bệnh viện cho biết hiện nay chưa xác định được nguồn lây, công tác truy vết điều tra dịch tễ đang được bệnh viện truy xuất khẩn trương.